Tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Canada và Hội hữu nghị Việt Nam Canada tổ chức chương trình Chạy vì trẻ em Hà Nội 2016.
Đây là một hoạt động xã hội từ thiện có ý nghĩa nhân văn, gây quỹ dành cho trẻ em khó khăn mắc bệnh ung thư và tim bẩm sinh.
Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội là hoạt động cộng đồng thu hút sự tham gia của đông đảo người dân, doanh nghiệp và bạn bè quốc tế.
Có tấm lòng thiện nguyện, muốn chung tay nhằm thúc đẩy trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp và tăng cường nhận thức về chăm sóc sức khỏe.
Đây là sự kiện thường niên nhằm gây quỹ hỗ trợ chữa trị cho những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn mắc bệnh ung thư và bệnh tim bẩm sinh.
Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội hiện nay đã trở thành một chương trình có uy tín và sức lan tỏa rộng rãi tại Hà Nội.
Thu hút hàng ngàn người dân thủ đô và bạn bè quốc tế tham gia, quyên góp trung bình khoảng 1 tỷ đồng mỗi năm.
Toàn bộ số tiền quyên góp được dùng để hỗ trợ điều trị cho các bệnh viện tim Hà Nội và Quỹ nhịp tim Việt Nam.
Quỹ Vinacapital tiếp tục quản lý, điều phối quỹ để tối ưu hóa việc sử dụng tiền tài trợ.
Đảm bảo minh bạch và quy trình cho hoạt động kiểm toán do công ty kiểm toán KPMG thực hiện.